Là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Lâm có lời khuyên nào về chế độ dinh dưỡng?
Cho những người phụ nữ trong thời kỳ mang thai để tránh được bệnh trĩ không ạ?
Vâng, tôi cũng thấy rằng tiến sĩ Lê Mạnh Cường cũng đã cho các cái nguyên nhân.
Phụ nữ mang thai lại hay bị trĩ hơn cũng xuất hiện nhiều hơn ở cái giai đoạn mang thai.
Thì chúng ta biết rằng ngay cả khi mang thai thì phụ nữ cơ thể nó sẽ tiết một cái nội tiết tố.
Để cho làm cho cái cơ tử cung nó mềm ra để đỡ thai, cho thai giảm cái chấn thương đi.
Thế thì cái cơ thành ruột của mình nó cũng lại mềm ra như vậy, nó nhão ra.
Nó không co bóp như là thường xuyên và cũng là một trong những nguyên nhân mà lại gây táo bón.
Và đúng như anh Cường cũng nói là trong giai đoạn này bà mẹ nào lại phải bổ sung sắt này, bổ sung thêm canxi này.
Và những cái yếu tố này nó lại có những cái thực phẩm, những cái bổ sung này nó có tác dụng phụ, nó lại làm cho gây táo bón thêm nữa.
Chế độ ăn cũng rất quan trọng, chỗ này điều chỉnh thì tôi khuyên là các mẹ cũng phải ăn đủ khẩu phần này.
Cố gắng ăn đủ khẩu phần.
Rồi uống thêm nước, rồi ăn rau xanh quả chín.
Nhất là chúng ta chọn những cái loại rau xanh quả chín nó có tác dụng nhuận tràng.
Ví dụ những cái rau có nhiều chất xơ hòa tan mà chúng ta ăn cứ nhớt nhớt đấy.
Ví dụ rau mùng tơi này, cái quả đậu bắp, hay chúng ta ăn cái quả lạc lè.
Nó rất nhiều chất xơ hòa tan, hành cũng vậy, chuối, đu đủ.
Thì nó giảm cái tình trạng táo bón.
Rồi chúng ta nên sử dụng các cái thực phẩm có các lợi khuẩn pro.

Hoặc trong các sữa chua này.
Trong các sữa chua men sống mà chúng ta uống thì nó cũng giảm cái tình trạng táo bón.
Ngoài ra tôi nghĩ rằng bà mẹ mang thai cũng nên.
Chúng ta cũng vẫn phải vận động nhẹ nhàng.
Chứ chúng ta đừng nằm, đừng ngồi nhiều quá.
Tại chỗ thì chính những cái hành động như vậy.
Nó làm cho gia tăng cái táo bón và bệnh trĩ xuất hiện.
Dạ, vâng ạ. Như vậy là riêng với đối tượng phụ nữ mang thai thì.
Chúng ta lại càng cần phải lưu ý hơn về chế độ dinh dưỡng.
Rồi. Vâng ạ. Và cũng phải chia sẻ với Mỹ Linh và với chị Lâm và chúng tôi bây giờ là gì? Tức là những cái
Cái cách thức điều trị mới.
tức là những cái cách thức điều trị mới
Giống như là tổ hợp ấy.
Tức là phải kết hợp giữa nhà gì?
Chuyên ngành hậu môn học.
Kết hợp với lại gì?
Chuyên ngành sản khoa.
Rồi kết hợp với lại gì?
Chuyên ngành dinh dưỡng.
Đấy, tức là tư duy.
Và đặc biệt đó là cách thức điều trị bây giờ.
Là nó đã thay đổi rất nhiều, nó thay đổi rất nhiều.
Ví dụ như chúng tôi phẫu thuật một cái cục trĩ.
Thì nó chỉ là giải quyết tại chỗ thôi.
Nhưng vấn đề là thứ hai là gì?
Làm thế nào?
Để nó không tái phát nữa.
Đấy, cái thứ hai là gì?
Làm thế nào?
Để một người bình thường như bác sĩ Cường đây.
Chẳng hạn hiện nay đang chưa không bác sĩ, đúng không?
Mà đừng bị trĩ. Thì lúc đó phải tư vấn lại chị.

Đấy, tức là cái cách thức điều trị bây giờ.
Chúng ta nó phải.
Từng bước chúng tôi đang đi theo một cách là gì?
Toàn diện hơn, toàn diện hơn.
Đấy, ví dụ như là.
Cũng chia sẻ với chị Lâm là.
ví dụ như vấn đề chuyên ngành sản trậu
Cũng vậy, nó phải kết hợp giữa gì?
Giữa nhà sản khoa, nhà tiết niệu.
Và ra gì? Nhà hậu môn học.
Thế còn ở đây chúng ta gì?
Nói đối tượng cụ thể chúng ta nêu ra đây là gì?
Là người phụ nữ có thai.
Thì phải kết hợp giữa gì?
Nhà hậu môn học.
Cùng với nhà sản khoa.
Và gì? Cộng với nhà dinh dưỡng.
Để chúng ta có những cái phối hợp với nhau.
Để cái đích cuối cùng của chúng ta đó là gì?
Để làm thế nào?
Để người bệnh của chúng ta.
Đạt được một hiệu quả tốt nhất.
Vậy nói riêng về mảng y học cổ truyền.
Thì không biết là.
Chúng ta điều trị bệnh trĩ như thế nào ạ?
Thì tôi cho đây là một vấn đề mà.
Tôi thấy cũng rất hay.
Cũng phải chia sẻ thực với lại Mỹ Linh.
Và chị Lam Bản.
Thân bác sĩ Cường là một phẫu thuật viên.
Đấy, bản chất tôi là một phẫu thuật viên.
Và tôi về công tác tại Viện Y học cổ truyền.
Thì cho đến nay là cũng.
Năm năm rồi.
Phải nói thực.
Là lúc đầu tôi cũng rất là.
Chị biết rồi, là một phẫu thuật viên mà bây giờ lại sang. Cho đúng sang.
Lúc đầu tôi rất là bỡ ngỡ.
Và cảm thấy vì lúc đó nói thực như này.
Cũng với một cái nhu cầu của.
Việc triển khai ngoại khoa trong học cổ truyền.
Năm 1998.
Thì tôi bắt đầu về bệnh viện.
Và đến bây giờ.
Phải nói thực.
Chia sẻ thật với lại.
Lão sư Lâm đây.
Đây là nói thực là vừa là.
Vừa là người thầy.
Và cũng là đồng nghiệp.
Và là gì? Tiền bối.
Và đến bây giờ.
Đến lúc tôi lại mê nó.
Đến lúc tôi lại mê nó.
Và tôi cho rằng.
Đất nước chúng ta đúng là có một cái kho báu.
Đấy là một cái nền y học cổ truyền Việt Nam.
Đặc biệt là thuốc nam.
Cái việc mà.
Đối với phụ nữ có thai.
Thì các bạn biết rồi.
Đối với người bệnh trĩ.
Trên người phụ nữ có thai.
Thì cái quan tâm số 1 của chúng ta.
Đấy là gì?
Đấy là làm thế nào?
Để cái thai.
An toàn nhất.
An toàn nhất về sự phát triển.
An toàn nhất là cái gì?
Về quá trình.
Của người mẹ.
Và đấy là gì?
Đấy chính là thế hệ tương lai của đất nước chúng ta.
Thông minh hay không?
Cao lên hay không?
Sinh lên hay không?
Là ở chỗ đó.
Cho nên là.
Tại sao chúng tôi?
Luôn luôn nhấn mạnh.
Người phụ nữ có thai là gì?
Là phải tuyệt đối.
Không được dùng.
Bất cứ một loại.
Hay một sản phẩm nào đó.
Mà không được gây ảnh hưởng.
Tới sự phát triển của thai nhi.
Chính vì vậy.
mà chúng tôi nói thử với chị lâm
Trong một cái thực tế là.
Chúng tôi hạn chế.
Đường uống một cách tối đa.
Hầu như là không.
Phải nói thẳng không không?
Mà chúng tôi chủ yếu dùng.
Dạng thuốc mỡ tại chỗ.
Và chính thuốc.
của chuyên của chúng ta
Là nó nằm ở chỗ này.
Tôi hoàn toàn.
Thì tôi vẫn chia sẻ rất nhiều.
Phá nhiều nơi đấy là gì?
Lá chiều không.
Rất tốt chị Lâm ạ.
Mặc dù người bệnh.
Phụ nữ có thai.
Tắc mạch đau đớn như vậy.
Người ta chỉ ngâm.
Không cần phải dùng một thuốc gì.
Và chị biết rồi.
Lá trầu không rất là tốt.
Rất là rẻ.
Rất dễ kiếm.
Và một điều.
Là rất an toàn.
Rất an toàn.
Và hoàn toàn.
Dùng đường ngoài thôi.
Không dùng đường uống.
Cho nên qua chương trình này.
Muốn chia sẻ với các bạn.
Vì tương lai các bạn.
Cũng sẽ là những người mẹ.
Và những người.
Chuẩn bị sẽ có.
Những thế hệ mới.
Chuẩn bị có.
Hoặc là những người đang thai.
Nếu như chúng ta có vấn đề gì.
Ở vùng hậu môn.
Tư vấn được là tốt nhất.
Còn nếu không.
Chưa đi được.
Thì các bạn.
Cứ dùng nước lá.
Lá trầu không của chúng ta.
Của Việt Nam.
Chúng ta là gì?
Đun sôi lên rồi bạn.
Còn các bạn.
Tư vấn được giúp.
Còn trước khi.
Uống cái gì?
Vào trong cơ thể.
Tư vấn thì.
Ở đây chúng tôi có.